Dựng yêu cầu kỹ thuật đối với phần mềm quản lý kiểm định. Tuy nhiên, theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, hiện lĩnh vực kiểm định xe cơ giới vẫn còn nhiều khó khăn, nguồn nhân lực bổ sung còn hạn chế.
Đội ngũ công chức làm nhiệm vụ thanh tra chuyên ngành chưa qua đào tạo, chưa có nhiều kinh nghiệm thực hiện thanh tra chuyên ngành đăng kiểm, đặc biệt là giá dịch vụ đăng kiểm theo quy định của luật giá.
Ngày 11 tháng 6 năm 2023, Quốc hội khóa 15 chưa được ban hành mới.
Giá dịch vụ đăng kiểm hiện đang áp dụng chưa phù hợp với tốc độ phát triển kinh tế xã hội hiện nay.
Nên phần nào ảnh hưởng đến hoạt động chung của các đơn vị đăng kiểm.
Thời gian tới, cơ quan này sẽ tiếp tục tăng cường đào tạo, bổ sung nguồn nhân lực, xây dựng định mức kinh tế kỹ thuật.
Giá dịch vụ đăng kiểm theo quy định của luật giá để sớm tháo gỡ khó khăn trong hoạt động đăng kiểm.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi.
Mới đây, tổ công tác phòng 5 cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phát hiện và bắt quả tang.
Tại quán cà phê Rovina thuộc phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Ông Điền Việt Đức sinh năm 1986, thiếu tá điều tra viên cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa.
Đã có hành vi nhận 70 triệu đồng của ông NMT, sinh năm 1960, là cha ruột của NDM, sinh năm 1993, trú tại thành phố Biên Hòa.
NDM là bị can trong vụ án gây dối trật tự công cộng do ông Điền Việt Đức được phân công thụ lý giải quyết.
Nhằm thay đổi biện pháp ngăn chặn từ tạm giam.
Sang bảo lãnh cho NDM. Cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang và thu giữ tang vật.
Ngày 12 tháng 4, thông tin từ lãnh đạo huyện Hoài Ân cho biết Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Định.
Tìm được hầm chiến đấu và hài cốt liệt sĩ tại khu di tích đồi 174 thuộc thôn Long Quang, xã Ân Mỹ, huyện Hoài Ân, Bình Định.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Bình Định cho hay, việc tìm được hầm chiến đấu và hài cốt liệt sĩ là nhờ nguồn tin từ cựu chiến binh cung cấp.
Trong quá trình chiến đấu, tại hầm chiến đấu ở đồi 174 có 9 chiến sĩ quân ta không kịp thoát ra ngoài và hy sinh trong hầm.
Theo Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Định, hiện cửa hầm đã mục nát, lượng bom mìn cũng như nguy hiểm chất độc hóa học ở khu vực này còn rất nhiều.
Do đó, đơn vị đã chỉ đạo các lực lượng dừng tìm kiếm, quy tập để lực lượng công binh gia cố lại cửa hầm, xử lý bom mìn, chất độc hóa học.
Sau đó tiếp tục mở rộng tìm kiếm và quy tập hài cốt liệt sĩ.
Hai chậu lan khổng lồ mang tên Con Lạc Cháu Hồng đặt tại nơi trưng bày hoa lan nghệ thuật, thời gian từ 13 đến 18 tháng 4 tại ngã năm đền Giếng.
Khu di tích lịch sử Đền Hùng đang thu hút sự quan tâm của du khách.
Theo đó, chậu lan được làm từ
98 Thân Lan 5CT, đất tổ với tâm nguyện tri ân hướng về cội nguồn.
Mỗi chậu được thiết kế từ 99 thân hoa lan kết thành vòng tròn, tượng trưng cho sức mạnh.
Các thân đang kỳ ươm bông trổ nụ biểu trưng cho tinh thần đoàn kết như khát vọng vươn lên ánh sáng mặt trời.
Các chậu lan khổng lồ được ví như tác phẩm nghệ thuật có giá trị cao về tinh thần, vật chất, do đó lực lượng bảo vệ hết sức chú ý.
Mặc dù ban tổ chức treo biển không sờ vào hiện vật, nhưng vẻ đẹp của hai chậu lan khổng lồ vẫn thu hút lượng lớn người xem, chụp ảnh.
Mỗi khi người dân tiếp cận, lực lượng bảo vệ lại nhắc nhở tránh làm hư hoa.
Ngày 12 tháng 4, Công an Đồng Nai phối hợp với lực lượng chức năng.
Kịp thời cứu hộ tàu trọng tải 4.600 tấn bị kẹt dưới gầm cầu Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 7 giờ 50 phút cùng ngày, tàu Phước Long 72 chở container số hiệu SG98.
Trọng tải 4.600 tấn cập cảng Bình Dương trên sông Đồng Nai. Do nước chảy xiết đã đứt neo.
Làm tàu trôi giạt về phía cầu Đồng Nai và bị mắc kẹt dưới gầm.
Đoạn giáp danh giữa phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa và phường Bình Thắng, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Nhận được tin báo, Thiếu tướng Nguyễn Sĩ Quang, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ và cảnh sát giao thông.
Nhanh chóng triển khai lực lượng, phương tiện đến hiện trường, phối hợp với cơ quan chức năng tham gia cứu hộ.
Điều tiết giao thông trên sông, đồng thời lên phương án sẵn sàng xử lý các tình huống cháy nổ tàu và sự cố nếu có liên quan đến cầu Đồng Nai.
Đến 8 giờ 15 phút, công tác cứu hộ đã hoàn tất, tàu Phước Long 72 được kéo ngược về cảng Bình Dương, bước đầu xác định không có thiệt hại về người.
Cũng trong ngày 12 tháng 4, người đi đường phát hiện khói lửa bốc lên từ vị trí giữa cầu quay hay còn gọi là cầu Tam Bạc.
Thuộc địa phận phường Cát Giải, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Người tham gia giao thông hoảng loạn khi thấy cầu có nguy cơ bị cháy.
Nhận được tin báo, xác định không thuộc địa phận hành chính quản lý, nhưng do lo ngại đám cháy gây nguy hiểm cho người đi đường.
Ảnh hưởng đến giao thông, lãnh đạo công an quận Hồng Bàng đã cử ngay lực lượng phòng cháy chữa cháy ra hiện trường dập lửa.
Rất nhanh chóng ngọn lửa đã được dập tắt, công an quận Hồng Bàng đã bàn giao lại cho công an quận Lê Trân điều tra nguyên nhân hỏa hoạn.
Vụ cháy may mắn không gây thiệt hại về người, hư hại tài sản cũng không đáng kể.
Ngày 12 tháng 4, Sở Du lịch Hà Nội sẽ tổ chức đoàn khảo sát, trải nghiệm và công bố tuyến du lịch trung tâm Hà Nội, Thanh Oai, Mỹ Đức.
Với chủ đề khám phá con đường di sản Nam Thăng Long, với điểm đến là những di tích, làng nghề dọc tuyến trung tâm Hà Nội, Thanh Oai, Ứng Hòa, Mỹ Đức. Tuyến du lịch.
Khám phá con đường di sản Nam Thăng Long trong khuôn khổ Hội chợ du lịch quốc tế VITM Hà Nội 2024 diễn ra tại Hà Nội từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 4.
Khám phá con đường di sản Nam Thăng Long được tập trung khai thác các điểm đến di tích lịch sử, làng nghề của khu vực Thanh Oai, Ứng Hòa, Mỹ Đức.
Như đình Nội thuộc làng Bình Đà, xã Bình Minh, huyện Thanh Oai, làng nghề Tăm Hương, Quảng Phú Cầu, huyện Ứng Hòa và làng nghề dệt Phùng Xá, xã Phùng Xá, huyện Mỹ Đức.

Trong hành trình khám phá con đường di sản, du khách sẽ được đến với đỉnh Nội thuộc làng Bình Đà, xã Bình Minh, huyện Thanh Oai.
Đây là nơi thờ quốc tổ Lạc Long Quân đã được xếp hạng di tích quốc gia từ năm 1985 và được công nhận là di sản lịch sử văn hóa quốc gia năm 1991.
Tại đình có bức phù điêu tạc hình quốc tổ Lạc Long Quân đội mũ bình thiên, mặc áo hoàng bào cùng các lạc hầu, lạc tướng, lạc Việt dự hội đua thuyền trên dòng Đỗ Động Giang.
Đây là bức phù điêu.
Có giá trị nghệ thuật cao, tín ngưỡng cổ xưa độc đáo và được Thủ tướng Chính phủ ký quyết định công nhận là bảo vật quốc gia từ năm 2015.
Một điểm đến nổi bật trên chuyến hành trình khám phá con đường di sản Nam Thăng Long chính là làng Hương có tuổi đời hàng trăm tuổi.
Làng Hương Quảng Phú Cầu, huyện Ứng Hòa với 6 trên 6 thôn được công nhận là làng nghề.
Làng hương Quảng Phú Hòa không chỉ nổi tiếng là nơi sản xuất lượng lớn hương phục vụ nhu cầu tâm linh cho thị trường nội địa mà.
Sản phẩm được làm ra còn xuất đi một số quốc gia khác.
Không những thế, những năm gần đây, nhờ mạnh quảng bá, làng hương Quảng Phú Cầu còn là điểm đến du lịch hấp dẫn của nhiều du khách trong và ngoài nước.
Tại Mỹ Đức, du khách sẽ được dừng chân tại làng nghề dệt tơ tằm Phùng Xá, huyện Mỹ Đức.
Tại đây du khách sẽ được trải nghiệm các công đoạn từ trồng dâu nuôi tằm xe tơ dệt vải, trồng sen, làm sợi tơ sen, dệt thêu tơ sen và trải nghiệm làm ra các sản phẩm tơ sen độc đáo.
Tuyến du lịch được đưa vào khai thác nhằm tạo ra tiền đề cho các doanh nghiệp lữ hành cùng nhau khai thác.
Để từ đó tiếp tục kết nối với các cơ sở cung cấp dịch vụ khác, hình thành thêm tour tuyến mới có sức hấp dẫn hơn.
Các tuyến du lịch này được đưa vào khai thác thể hiện quyết tâm của Sở Du lịch Hà Nội trong việc xây dựng, nâng cao chất lượng sản phẩm du lịch.
Điểm đến du lịch gắn với công tác bảo tồn và phát huy các di sản di tích làng nghề của thủ đô.
Theo chương trình của Sở Du lịch, đoàn khảo sát sẽ tham gia chương trình tọa đàm giải pháp phát triển tuyến du lịch trung tâm Hà Nội.
Thanh Oai, Ứng Hòa, Mỹ Đức nhằm kết nối các điểm di tích, di sản và làng nghề trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thông tin từ Sở Văn hóa và Thể thao Hải Phòng cho biết, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa có văn bản đồng ý với đề nghị của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về việc tổ chức bắn pháo hoa gồm 500 quả tầm cao kết hợp với 150 dàn pháo hoa tầm thấp tại chương trình nghệ thuật Hải Phòng bừng sáng miền di sản.
Diễn ra vào lúc 20 h ngày 11 tháng 5 năm 2024 tại quảng trường Trung tâm Chính trị Hành chính, khu đô thị mới Bắc Sông Cấm, huyện Thủy Nguyên.
Được biết đây là một trong những hoạt động nổi bật của lễ hội Hoa Phượng Đỏ Hải Phòng năm 2024, kỷ niệm 69 năm ngày giải phóng Hải Phòng, 13 tháng 5 năm 1955, 13 tháng 5.
mười ba tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi năm
Theo kế hoạch của Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng về tổ chức các hoạt động chào mừng kỷ niệm các ngày lễ lớn trong tháng 5 năm 2024.
Và kỷ niệm 69 năm ngày giải phóng Hải Phòng. Các hoạt động chính của lễ hội Hoa Phượng Đỏ Hải Phòng năm 2024 diễn ra từ ngày 10 đến ngày 14 tháng 5 năm 2024.
Một trong những hoạt động chính là đêm hội Hải Phòng bừng sáng miền di sản chào mừng kỷ niệm ngày giải phóng thành phố.
Và đón nhận danh hiệu di sản thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long.
Quần đảo Cát Bà.
Đêm hội nhằm khẳng định Hải Phòng là thành phố có bề dày lịch sử và chiều sâu văn hóa, với đậm đặc các di sản văn hóa vật thể và phi vật thể.
Điểm sáng của cả nước trong phát triển kinh tế văn hóa xã hội.
Các hoạt động hưởng ứng tiêu biểu được tổ chức tại khu vực trung tâm thành phố và đảo Cát Bà, huyện Cát Hải.
Các chương trình chào mừng hưởng ứng khác tổ chức trên địa bàn toàn thành phố.
Các hoạt động góp phần ôn lại truyền thống trùng dũng quyết thắng, đoàn kết năng động sáng tạo, dám nghĩ dám làm.
Khẳng định những thành tựu to lớn của Đảng bộ, chính quyền, quân và dân thành phố trong 69 năm chiến đấu.
Bảo vệ xây dựng và phát triển thành phố, đồng thời giáo dục truyền thống lịch sử.
Động viên, cổ vũ cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân thành phố hưởng ứng thực hiện tốt chủ đề năm 2024 của thành phố.
Đẩy mạnh chính trang, hiện đại hóa đô thị, xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu, tăng cường thực hiện các chính sách xã hội và chuyển đổi số.
Mới đây, tại buổi họp báo thường kỳ của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Cục trưởng Điện ảnh Vi Kiến Thành cho biết.
Cục đã đề xuất Bộ xây dựng nghị định mới về việc phát hành phim nhà nước đầu tư vốn.
Sau khi bộ phim Đào, Phở và Piano tạo nên hiện tượng cháy vé rạp thời gian vừa qua.
Đào phở piano đã trở thành hiện tượng khi tạo nên cơn sốt vé rạp chưa từng có vào thời điểm sau Tết.
Theo thông tin từ Cục Điện ảnh, doanh thu của phim tính đến nay là 21 tỷ đồng, đó là với giá vé chỉ bằng một nửa giá vé thông thường.
Cục trưởng Vi Kiến Thành cho rằng bộ phim đã hội tụ đủ ba yếu tố làm nên thành công.
Thứ nhất, đó là một bộ phim tốt, được thực hiện bởi đạo diễn chắc tay và lâu năm trong nghề là đạo diễn Phi Tiến Sơn.
Được xây dựng dàn dựng chỉn chu với sự tham gia của dàn diễn viên chất lượng, diễn tròn vai.
Thứ hai, phim được sự ủng hộ nhiệt tình của báo chí truyền thông, của cộng đồng mạng, góp phần tuyên truyền cho phim.
Mặc dù phim không hề có kinh phí quảng bá phát hành.
Thứ ba, phim có điểm rơi rất đẹp khi được chiếu vào dịp nghỉ Tết, mọi người đều có thời gian xem phim.
Đồng thời cũng là lúc bão hòa các đề tài trên thị trường.
Ông Vi Kiến Thành khẳng định, không dễ có một bộ phim nào lại hội tụ được cùng một lúc ba yếu tố như đào, phở và piano.
Qua đây, có thể thấy rằng giới trẻ không hề thờ ơ với đề tài phim lịch sử chiến tranh đất nước dân tộc.
Điều cần thiết là phải có một bộ phim đáp ứng được nhu cầu của khán giả.
Theo ông Vi Kiến Thành, phim nhà nước từ xưa đến nay không có cơ chế phát hành ngoài rạp.
Và thời kỳ mà ngành điện ảnh được vận hành theo kế hoạch hóa, phim được phát hành qua pha phim Việt Nam.
Nhưng đơn vị này hiện đã cổ phần hóa và gần như tê liệt không hoạt động.
Hiện nay các phim được sản xuất theo đơn đặt hàng của nhà nước hay còn gọi là phim nhà nước.
Được phát hành rộng rãi trong các tuần phim, đợt phim, được cung cấp giới thiệu tại tất cả các địa phương trong cả nước.
Thông qua các trung tâm văn hóa, trung tâm chiếu bóng, phát hành phim.
Thậm chí phim nhà nước còn được đưa đi chiếu phục vụ người xem ở các vùng sâu vùng xa, biên giới, hải đảo.
Tham dự các ngày văn hóa Việt Nam ở nước ngoài.
Cục trưởng Vi Kiến Hành cho biết, khi đặt hàng sản phẩm phim, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Luôn gặp phải câu hỏi từ phía các cơ quan duyệt kinh phí, cụ thể là Bộ Tài chính, về doanh thu của phim.
Chính vì thế, quyết định số 361 vừa qua về việc phát hành phổ biến thí điểm một số phim nhà nước đặt hàng ngoài rạp.
Theo hình thức bán vé là để thử xem doanh thu của phim nhà nước như thế nào.
Công bố của Cục Điện ảnh cho thấy, trong số hai phim truyện Đào, Phở và Piano và Hồng Hà Nữ Sĩ.
Và 6 phim hoạt hình chiếu thí điểm.
Theo quy định 361, chỉ duy nhất Đào, Phở và Piano có doanh thu đạt được như mong muốn.
Rất khó để có thể tiên đoán được phim nào sẽ thu hút khán giả.
Đó luôn là bài toán khó chưa thể giải được của ngành điện ảnh, ông Vi Kiến Thành nói.
Hiện tượng đào phở và piano đã gợi ra nhiều vấn đề cho việc phổ biến phát hành phim nhà nước.
Cục trưởng Vi Kiến Thành cho biết, không chỉ không có đơn vị phát hành và kinh phí phát hành.
Từ trước đến nay, còn chưa bao giờ có quy định pháp lý nào về tỷ lệ phần trăm phát hành cho nhà phát hành nhà rạp.
Chính vì thế.
Khi chiếu mở rộng Đào Phở và Piano, Cục Điện ảnh chỉ có thể ký hợp đồng với những đơn vị nào đồng ý nộp 100% cho ngân sách nhà nước. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị.